Chỉ còn vài ngày nữa, Nghị định 20/2019 của Chính phủ về sửa đổi, bổ sung quy định về tính lệ phí trước bạ đối với xe tải van, xe bán tải sẽ chính thức có hiệu lực.
Ngay trong thời điểm này thì các showroom cũng như là những đại lý xe bán tải đều cho thấy có làn sóng đi mua xe để tránh bị đội thêm hàng chục triệu sau ngày 10 tháng 4.
Sau khi nghe thông tin về Nghị định 20, anh Tiến Long ngay lập tức được công ty cử đi tham khảo và đặt mua một chiếc xe bán tải phục vụ cho nhu cầu của doanh nghiệp.
Theo như anh chia sẻ, thì doanh nghiệp của anh hy vọng sẽ tiết kiệm được số tiền không nhỏ nếu mua xe trước thời điểm Nghị định 20 2019 có hiệu lực.
Chúng tôi là định tháng 5 với mua xe, nhưng mà nghe thấy phí trước bạ rồi mọi thứ nó lên, nên ra là chúng tôi đành phải quyết định lấy xe sớm hơn để chúng tôi giảm một số khoản nhất định nào đó. Trên thực tế, các đại lý đều có báo cáo về tỷ lệ khách hàng đến hỏi thông tin về Nghị định 20 cũng như các đơn đặt hàng đều tăng lên trong tuần vừa qua.
Mặc dù giá xe hiện tại chưa có thay đổi nhiều, nhưng các đơn vị phân tích đều cho rằng sẽ có hiện tượng đẩy giá lên nhẹ trong thời điểm này.
Thậm chí cả xe cũ cũng có xu hướng nhích lên.
Bởi vì xe cũ lại không phải chịu.
Mức thuế phí trước bạ như xe mới. Cũng trong thời gian này thì như anh cũng biết là gì rất nhiều.
Và cũng như các cá nhân là rất là quan tâm và mong muốn được mua xe ở trong thời điểm này, vì họ cũng nghe ngóng, cũng biết được về cái.
Chính sách thuế của nhà nước, cái nghị định 20 của chính phủ đã ban hành và sắp tới sẽ triển khai. Do vậy họ cũng rất là mong muốn được mua xe này để tiết kiệm một cái khoản chi phí. Do vậy mà cái thị trường hiện nay với các dòng bán tải thì được đặc biệt quan tâm và rất là nóng. Rất nhiều khách hàng đã đến showroom để xem xe.
Cũng như mong muốn được lấy những chiếc xe sớm hơn cái ngày dự kiến áp dụng cái chính sách thuế mới.
Việc chính phủ chính thức tăng phí trước bạ xe bán tải bằng 60% mức thu xe con là kết quả của đề xuất mà Bộ Tài chính đưa ra hồi tháng 9 năm 2018.
Theo các chuyên gia trong ngành, động thái của cơ quan chức năng ngoài việc tăng thu ngân sách còn hạn chế dòng xe bán tải hiện tăng trưởng nóng tại Việt Nam.
Thực tế xe bán tải là một trong những sản phẩm hút khách nhất.
Nhiều năm qua ở thị trường ô tô Việt Nam. Tính tiện dụng vừa chở người, vừa chở hàng, kèm ưu đãi phí trước bạ 2%.
Khiến nhiều khách hàng lựa chọn xe bán tải thay vì những dòng sản phẩm khác.
Tôi nghĩ chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng không chỉ có mỗi phân khúc xe bán tải mà còn có cả cái phân khúc xe con dưới 9 chỗ ngồi.
Bởi vì cái đó nó cũng đang ảnh hưởng, bởi vì theo một số thông tin thì cũng sẽ có những cái tăng đột biến.
Hoặc là nó sẽ đưa ra một cái mức trần nào đó để cho tất cả có thể các tỉnh thành.
Tùy ý để có thể sử dụng được cái mức đó.
Nên là cái đấy là tôi thấy là nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đấy.
Tôi nghĩ là nó ảnh hưởng rất lớn.
Theo đánh giá, sau khi Nghị định 20 có hiệu lực, thị trường xe bán tải nói riêng và xe ô tô nói chung sẽ có nhiều biến động.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là hai địa phương có mức áp thuế phí trước bạ vào khoảng 7,5% đối với xe bán tải.
Còn đối với dòng xe con, xe du lịch dưới 9 chỗ ngồi, mức phí trước bạ lần đầu là 10%.
Trường học cần áp dụng mức thu cao hơn cho phù hợp với điều kiện thực tế tại từng địa phương.
Hội đồng nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định điều chỉnh tăng nhưng tối đa không quá 50% quy định chung.
Như vậy, mức thu tối đa các tỉnh, thành phố có thể áp dụng là 15.
Điều này đã cho các địa phương thêm nhiều quyền hạn thực tế trong việc áp dụng phí trước bạ đối với xe đăng ký trên địa bàn.